Cục An toàn Thực phẩm vừa ban hành quyết định thu hồi hiệu lực giấy xác nhận công bố và giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe của Công ty Cổ phần Quốc tế Dream Life Việt Nam có địa chỉ tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Cùng với quyết định này, Bộ Y tế sẽ thu hồi 13 loại thực phẩm chức năng đang lưu hành trên thị trường của công ty này.
Cụ thể có 13 sản phẩm bị thu hồi, bao gồm bổ gan An Khang, Diabetes Dream, An Khang Giấc, Trinh Nữ Hoàng Cung, Sắc Xuân Eva, Cucumin Nanolus, Khớp An Bình, Họng An Khang, An Phế Poloco, Thimokit Mimi, Mimikit, Mimi Canxi, Dạ dày Bà Đăng.
Theo nội dung quyết định, VFA yêu cầu công ty phải có trách nhiệm dừng lưu thông và thu hồi toàn bộ các sản phẩm theo danh mục nêu trên kể từ ngày ký quyết định này, tức từ ngày 19 tháng 11.
Việc thu hồi và xử lý sản phẩm sau thu hồi, công ty cũng phải thực hiện đúng theo quy định về việc thu hồi và xử phạt thực phẩm không bảo đảm an toàn thuộc thẩm quyền của Bộ Y tế.